Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Cộng hòa Liên bang Đức theo lời mời của Bộ trưởng Kinh tế và Năng lượng Peter Altmaier.
Vào tối ngày 15 tháng 3 theo giờ địa phương, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng đã tham dự và có bài phát biểu tại sự kiện Lisman.
Do Hội Doanh nghiệp Đức tại châu Á Thái Bình Dương tổ chức.
Trong bài phát biểu dành riêng cho khách mời đặc biệt, Bộ trưởng Nguyễn Chí Dũng đánh giá cao sự hỗ trợ của Đức dành cho Việt Nam trong thời gian qua.
Mong muốn các doanh nghiệp Đức tiếp tục đầu tư nhiều hơn nữa vào Việt Nam ở các lĩnh vực như sản xuất máy móc, tài chính, bảo hiểm, năng lượng tái tạo, đào tạo nguồn nhân lực.
Bộ trưởng Nguyễn Chí Dũng kêu gọi các chính trị gia và cùng các doanh nhân Đức thúc đẩy việc ký kết và thông qua Hiệp định Tự do Thương mại giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EVFTA trong thời gian sớm nhất.

bộ trưởng nguyễn trí dũng kêu gọi các chính trị gia và cùng các doanh nhân đức thúc đẩy việc ký kết và thông qua hiệp định tự do thương mại giữa việt nam và liên minh châu âu evfta trong thời gian sớm nhất